Có thể lùi lịch thi, thậm chí là bỏ thi, thay vào đó là xét tốt nghiệp nếu như tình hình dịch bệnh tiếp tục có diễn biến phức tạp.
Đó là kiến nghị của một số địa phương tại hội nghị trực tuyến về kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 giữa Bộ Giáo dục và Đào tạo với 63 tỉnh thành trong chiều nay tại thủ đô Hà Nội.
Theo lãnh đạo thành phố Đà Nẵng, dù đã triển khai đầy đủ các điều kiện chuẩn bị cho kỳ thi, nhưng địa phương này đang chịu ảnh hưởng nặng nề của dịch COVID-19.
Đã có giáo viên, học sinh bị nhiễm và tiếp xúc gần với người bị nhiễm COVID-19, nên việc dừng thi là cần thiết để bảo đảm an toàn sức khỏe, tính mạng cho thí sinh. Bộ Giáo dục Đào tạo xem xét báo cáo Chính phủ việc dừng tổ chức.
theo lãnh đạo thành phố đà nẵng dù đã triển khai đầy đủ các điều kiện chuẩn bị cho kỳ thi nhưng địa phương này đang chịu ảnh hưởng nề của dịch covid mười chín
Thì bộ cần phải có những hướng dẫn cụ thể.
Kết luận hội nghị, Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ đánh giá cao công tác chuẩn bị của các địa phương cho kỳ thi.
Đến thời điểm này gần như đã hoàn tất. Riêng một số địa phương, trong đó có Đà Nẵng và Quảng Nam thì các đồng chí bình tĩnh sát sao.
Lãnh đạo Bộ Y tế cũng khuyến cáo diễn biến dịch bệnh đang rất phức tạp nên không được chủ quan lơ là.
Đặc biệt các địa phương cần thực hiện nghiêm.
F0 là bệnh nhân nên không thi, F1 thi tại cách ly hoặc điểm thi riêng, F2 có thể thi ở phòng riêng.
Nhưng dù F1 hay F2 thì đều phải huy động lực lượng y tế vào cuộc để sàng lọc tránh lây nhiễm trong cộng đồng.